Tiếp tục cập nhật cơn bão số 7 có tên gọi Yutu, hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 610 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức từ 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 12. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 220 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km. Đến 7 giờ ngày 1 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 117 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11, cấp 12.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km. Đến 7 giờ ngày 2 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 670 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp.